Công an tỉnh Đắk Lắk vừa cho biết, cơ quan đang điều tra nguyên nhân vụ án mạng xảy ra trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vào chiều ngày hôm qua, ngày 4 tháng 8.
Nạn nhân là anh Nguyễn Khắc Hiệp, 45 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Nghi can là Nguyễn Minh Luân, 33 tuổi, trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Theo thông tin ban đầu, vào chiều ngày 4 tháng 8 tại một quán bia trên đường Hoàng Hoa Thám, thành phố Buôn Ma Thuột, đối tượng Luân đập vỡ cốc bia và đâm vào cổ anh Hiệp.
Đến sáng nay ngày 5 tháng 8, Công an tỉnh Đắk Lắk đã phối hợp với các cơ quan chức năng hoàn thành công tác khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi để điều tra nguyên nhân của vụ án.